Công an huyện Nông Sơn đã tạm giữ hình sự đối tượng và hoàn tất hồ sơ xử lý theo quy định của pháp luật đối với hành vi vi phạm của đối tượng. Công an thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ vừa tiến hành lập biên bản xử phạt vi phạm hành chính và tạm dừng hoạt động đối với một cơ sở kinh doanh internet vi phạm chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ về thực hiện các biện pháp cấp bách phòng chống dịch COVID-19. Vào khoảng 16 giờ 30 phút ngày 7 tháng 4, lực lượng công an tiến hành kiểm tra cơ sở kinh doanh dịch vụ internet Net Anh Tuấn có địa chỉ tại đường Phù Đồng, phường Dữ Lâu, thành phố Việt Trì do Tạ Anh Tuấn làm chủ. Quá trình kiểm tra, lực lượng công an phát hiện tại cơ sở này có 17 khách hàng đang sử dụng máy tính để truy cập dịch vụ internet. Tổ công tác đã tiến hành niêm phong máy chủ, lập biên bản xử phạt vi phạm hành chính đối với Tạ Anh Tuấn, chủ cơ sở, đồng thời đình chỉ hoạt động của cơ sở nói trên để xử lý theo quy định của pháp luật. Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa xử phạt hành chính một trường hợp đăng tải thông tin sai sự thật liên quan đến dịch COVID-19 làm hoang mang trong quần chúng nhân dân. Người bị xử phạt là một thanh niên sinh năm 1997, trú tại xã Hòa Khánh, thành phố Buôn Ma Thuột, là quản trị viên của fanpage. 7 tháng 4 năm 2020. Chiều ngày 28 tháng 3, người này có đọc được bài viết trên fanpage Yêu Cảnh sát Giao thông với nội dung đã có ca đầu tiên tử vong nên chia sẻ trên fanpage của mình. Tuy nhiên, khi phát hiện nội
Đúng sự thật, người này đã gỡ bỏ bài viết và đăng thông tin đính chính ngay sau đó. Công an thành phố Buôn Ma Thuột đã ra quyết định xử phạt 5 triệu đồng đối với hành vi nói trên.
Đã có sự lây lan dịch bệnh COVID-19 ra cộng đồng. Bài học từ các bệnh nhân số 237, 243 và 251 không tìm được nguồn lây đã khiến cho hàng trăm y tá và bác sĩ phải cách ly để ngăn chặn việc lây lan dịch bệnh COVID-19 trong môi trường bệnh viện.
Bộ Y tế yêu cầu tất cả các cơ sở y tế phải phân luồng, phân tuyến.
Và coi tất cả những người đi khám bệnh đều có thể là trường hợp nghi ngờ.
Bộ Y tế yêu cầu tất cả các bệnh viện phải tổ chức các cửa vào kiểm soát toàn bộ bệnh nhân, đo thân nhiệt, khai báo y tế có yếu tố liên quan đến bệnh viện Bạch Mai, đi nước ngoài về hoặc có người nhà cách ly đều phải lấy mẫu xét nghiệm. Việt Nam cũng là một trong vài quốc gia có trên 200 ca, nhưng đặc biệt và trên hết là chúng. Xua đuổi, nhưng mà qua những cái đợt tao mà có thể.
Đặc biệt, những nhân viên y tế làm việc tại phòng khám, khoa hô hấp phải được xét nghiệm thường xuyên và không để lây nhiễm từ nhân viên y tế sang bệnh nhân.
Tăng cường nâng cấp cái mức độ phòng chống bệnh dịch, đặc biệt từ các cái cửa vào của các cơ sở y tế như là phòng khám, khoa cấp cứu.
Và các bệnh nhân khi đến các cơ sở y tế thì sẽ được coi như những người bị nghi lây nhiễm COVID-19 và sẽ phải được phân luồng, điều tra dịch tễ và xét nghiệm.
Theo Bộ Y tế, hiện các.
Bệnh viện đã được cung ứng đủ trang thiết bị vật tư y tế, đặc biệt là máy thở, cho tình huống số ca mắc lên tới 10.000 bệnh nhân, thậm chí cả khi tình huống xấu hơn.
Hiện nay thì chúng ta đã chuẩn bị trường hợp cung cấp đầy đủ cho cái tình huống là hàng chục ngàn bệnh nhân nếu mà xảy ra.
Và cũng rất là mừng báo cáo với các đồng chí trong ban chỉ đạo.
Chúng ta đã sản xuất được những cái khẩu trang rồi là các bộ quần áo chống dịch từ những nguyên liệu mà chúng ta sản xuất ở trong nước.
Đặc biệt là máy thở, chúng ta đang nghiên cứu để sản xuất những cái máy thở xâm nhập và không xâm nhập, máy thở không xâm nhập.
Và trong những thời gian tới là chúng ta có thể có những cái máy mà có thể là thay thế hàng nhập khẩu.
Bộ Y tế sẽ phối hợp với Bộ Thông tin và Truyền thông.
Triển khai nhanh phần mềm khám chữa bệnh online để hỗ trợ giảm số lượng người đến khám tại cơ sở y tế.
Vấn đề quan trọng hiện nay là phải nhanh chóng khoanh vùng, xử lý dịch, cách ly tất cả những người tiếp xúc gần với người mắc.
Và với những khu vực nào có ca mắc đều được coi là ổ dịch.
Trong phần tiếp theo, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an khởi tố vụ án, khởi tố hai bị can.
Về tội lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản xảy ra tại Tổng công ty dầu Việt Nam PVOil.
Báo chí Mỹ ca ngợi Việt Nam đã viện trợ cho 5 nước châu Âu chống đại dịch COVID-19.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang điều tra giai đoạn 2 vụ án Hà Văn Thắm và đồng phạm.
Phần liên quan đến các tổ chức kinh tế nhận tiền ngoài lãi suất tiền gửi hay còn gọi là lãi ngoài của Ngân hàng Đại dương Ocean Bank.
Căn cứ tài liệu kết quả điều tra, ngày 7 tháng 4 năm 2000.
Hai mươi, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an ra quyết định khởi tố vụ án lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại Tổng công ty Dầu Việt Nam PVOil và Ngân hàng Ocean Bank.
Đồng thời ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Lệnh khám xét về tội lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản đối với hai bị can gồm.
Nguyễn Xuân Sơn, sinh năm 1959, nguyên Tổng Giám đốc Tổng Công ty Dầu Việt Nam PVI.
Vũ Trọng Hải, sinh năm 1968, nguyên kế toán trưởng Tổng công ty Dầu Việt Nam PVOI.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành.
Các quyết định và lệnh nêu trên theo đúng quy định của pháp luật.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tập trung điều tra làm rõ hành vi vi phạm của các bị can.
Mở rộng vụ án, triệt để thu hồi tài sản về cho nhà nước.
Công an tỉnh Tây Ninh tạm giữ hình sự 5 đối tượng cùng trú tại thị xã Hòa Thành, tỉnh Tây Ninh.
Về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Ngày 7 tháng 4, Công an Tây Ninh đột kích vào nhà Lê Thị Hòa, bắt quả tang 6 người đang có hành vi đánh bạc.
Dưới hình thức đánh bài tứ sắc ăn thua bằng tiền, vật chứng thu giữ gồm gần 490 triệu đồng.
Hai xe mô tô, một xe ô tô cùng nhiều vật dụng liên quan khác.
Địa điểm đánh bạc này hoạt động từ khoảng đầu tháng 1 năm nay do Hòa rủ dê cung cấp công cụ cần thiết.
Để những người khác đến tham gia đánh bạc và thu tiền sâu trung bình từ 700.000 đồng đến 800.000 đồng mỗi ngày. Những thông tin dự báo thời tiết đã kết thúc bản tin Nhật ký an ninh tối nay.
Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã dành thời gian theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.